Trong những ngày đầu năm mới, ngoài việc đến các điểm đền chùa để cầu phúc, cầu an.
Người dân thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh lân cận còn ghé thăm các khu vui chơi giải trí.
Di tích lịch sử, các viện bảo tàng.
Và trong 3 ngày Tết, các điểm tham quan tại thành phố Hồ Chí Minh đã đón nhận hàng nghìn lượt khách mỗi ngày.
Công viên Tao Đàn, Thảo Cầm Viên, khu vui chơi Đầm Sen, Bảo tàng Hồ Chí Minh.
Là những địa điểm được người dân lựa chọn du xuân Kỷ Hợi 2019.
Số lượng khách tham quan trong 3 ngày đầu năm tăng nhanh.
Hầu hết là các phụ huynh đưa con nhỏ đến vui chơi và trải nghiệm.
Với sự trang trí bắt mắt, đa dạng với nhiều loài hoa, cây cảnh độc lạ, có sự thay đổi theo từng năm.
Hội Hoa Xuân Tao Đàn thu hút được nhiều du khách, đặc biệt là các em nhỏ và các bạn trẻ đến chụp hình.
Tại Thảo Cầm Viên Sài Gòn, khu vực các chuồng thú như voi, hươu cao cổ, khỉ, rất đông người dân tham quan.
Các em nhỏ cũng tỏ ra thích thú, hào hứng khi được bố mẹ cho đi chơi, du xuân trong dịp đầu năm mới.
Năm nào hình như là gia đình của tôi cũng đi Thảo Cầm Viên hết á.
Tại vì thảo cầm viên thứ nhất là cái nơi nó thích hợp với con nít nhà tôi á.
Mấy đứa trẻ nó thích vô coi thú, với lại không khí trong này nó cũng mát.
Mà giá vé thì cũng vừa với túi tiền mọi người hơn.
Nhiều phụ huynh lựa chọn Bảo tàng Hồ Chí Minh làm điểm đến vào những ngày nghỉ Tết Nguyên đán cho gia đình.
Họ hy vọng sau buổi tham quan, trải nghiệm, các bé sẽ biết được về những di tích lịch sử.
Những câu chuyện, kỷ vật đẹp mà các thế hệ đi trước để lại.
Khi đến bảo tàng lịch sử thì tôi mong muốn là bé nhà mình sẽ khám phá và biết được các di tích lịch sử của Việt Nam.
Tôi thấy là ở đây thì đồ chơi và giá vé thì rất là hợp lý đối với lại các gia đình.
Dịp Tết Nguyên đán 2019 này, giá vé vào cổng tại các điểm tham quan vẫn được giữ ổn định.
Công tác quản lý được tăng cường.
Siết chặt, không xảy ra hiện tượng chặt chém và hạn chế tối đa những rủi ro có thể xảy ra với khách tham quan.
Không chỉ có những người dân đang sống làm việc tại Thành phố Hồ Chí Minh.
Nhiều khách du lịch đến từ các tỉnh khác và cả khách du lịch nước ngoài.
Thời tiết tại Thành phố Hồ Chí Minh nắng đẹp, thích hợp cho các chuyến đi chơi tham quan.
Do lượng du khách dồn về quá đông nên tại nhiều điểm du lịch đã xảy ra tình trạng quá tải.